nhờ mẹ của bé nhờ chị ấy dắt bé đi
nên là em thấy nghi nên là mới đuổi theo
đi được một đoạn thì thấy mẹ của bé ra tìm không thấy bé đâu
Rất thông cảm bởi vì là chị nghĩ là chị cũng là mẹ. À vâng vâng chị ơi, nhưng mà đây.
nên là chia nhau ra để đi báo
một người giữ còn một người đi báo cho mẹ của bé biết

Về tình huống tốt bụng này. Tại vì là có một cái bạn Vừa rồi là bọn em là một cái tình huống thì tại sao chị lại giúp bạn nhỏ ạ? Chị nghĩ là chị là cái suy nghĩ của chị nghĩ là chị.
Là mẹ thôi, chứ cảm thấy bất.
An khi mà hai mẹ con bạn ấy đến ngồi với nhau thì cái bạn nhỏ đấy, bạn gái đấy.
cô gái đang chăm chú với chiếc điện thoại của mình

Cái trường hợp là bắt cóc trẻ con hoặc dụ dỗ gì đấy. Vẫn với tình huống trên, lần này đối tượng là một cặp sinh viên đang ngồi tâm sự trên ghế đá. Nhớ ngồi đây chờ mẹ đấy nha. Ừ. Người mẹ vừa đi khỏi, cô gái lạ mặt đã nhanh chóng xuất hiện. Chào con phải là con mẹ Mai không? Cô vừa gặp mẹ Mai của con ở chỗ kia xong, mẹ Mai con vừa chạy ra kia có tí việc ấy. Bây giờ mẹ Mai con bảo cô ra đây dẫn con ra đây với mẹ con. Vẫn với lời lẽ đầy thuyết phục, chiếc Đi.

Đã đưa được bé trai đi. Có vẻ như không an tâm.

Chắc bạn nhầm đấy ạ. Đâu có thấy đâu đâu, hình như anh nhầm hay sao ấy chứ ạ? Hôm nay chú để xem đường để đấy. Người mẹ đã.
Xuất hiện kịp thời, giờ cô gái lạ chỉ biết ngại.
cô là bạn của mẹ mai mà mấy lần cô đến nhà con chơi rồi đấy

Đi báo cho mẹ của bé biết ạ.

cho chị hỏi bé con nhà chị ở đây đâu ý nhỉ
Quan tâm. Cô gái lạ mặt.
có cái chị nàng tóc dài dài
Thế nhưng cô gái bên cạnh vẫn.
Cô là mẹ, bạn của mẹ Mai, cô vừa đứng kia nói chuyện với mẹ Mai xong, đúng không? Giữ thái độ im lặng. Đi, đi theo cô. Và giờ người lạ đã dễ
Dàng đưa được bé trai đi. Liệu khi người
Mẹ quay lại, cô gái sẽ làm.
Gì đây? Em ơi, cho
chị đi đằng mai phải không
Chị đi vệ sinh. Đi đường nào em? Đi về đằng này à? Chị tên là Mai phải không ạ? Chỉ hướng đi của cô gái đã dắt bé trai đi là hành động tiếp theo của bạn trẻ này. Ừ đúng rồi. Thì vừa nãy có cái chị nào bảo là bạn mẹ.
Chị không biết quen ai cũng.
Đi thẳng đường này à?
Ừ, chị cảm ơn nhá.
Sau đó lại bình tĩnh chơi điện thoại tiếp.
Là những gì mà chúng tôi đã ghi nhận được.
Cùng xem cô gái sẽ lý giải như thế nào về hành động này.
Vừa rồi là kẻ bắt cóc trẻ em không?
Ra là.
Mình cũng một chút chút thôi.
Nhưng mà khi mà đứa trẻ đấy nó nhận diện ra.
Nếu là người quen thì nó mới đi theo ấy.
Còn bình thường nếu như.
Nó không quen thì nó sẽ không đi.
Đúng là mình hơi chủ quan.
Bởi vì là.
Mình cứ nghĩ là đứa bé này nó lớn lớn rồi ấy.
Nếu như trong trường hợp này là một đứa trẻ nhìn thấy bạn của mình bị người lạ.
Có ý đồ đưa đi. Đây, đây, con ngồi đây nhé. Mày nhớ đi nhanh đấy.
Sẽ.
Có những phản ứng như thế nào?
Có lẽ phụ huynh sẽ phải ngạc nhiên. Lên.
Cùng theo dõi tiếp ngay sau đây.
Khi có người lạ mặt xuất hiện.
Lập tức thái độ của cô em đã có sự cảnh giác và lý luận rõ ràng.
Diễn viên của chúng tôi tiếp tục hành động kiên quyết hơn. Nhanh lên.
Không chần chừ, cô em lao đến ôm chặt lại.
Còn cậu anh đã có những hành động tấn công vào người lạ mặt.
Với sự kiên quyết kháng cự của hai anh em để bảo vệ người bạn mới.
Đã khiến kẻ bắt cóc đành phải bỏ đi.
Mặc dù đang rất sợ hãi.
Nhưng cũng không quên động viên và trấn an tinh thần cô bạn mới quen.
Cả là có thân thật với bố mẹ mình cũng không được đi đâu.
Chỉ có người nhà mình mới đi thôi.
Trẻ em ngây thơ và cả tin.
Dễ dàng bị dụ dỗ và có thể bị đưa đi.
Dạy trẻ ghi nhớ thông tin của cha mẹ.
Cảnh giác tuyệt đối với bất kỳ người lạ nào.
Hãy là một người lớn thông minh.
Đừng bỏ qua bất cứ biểu hiện nghi ngờ nào.
Khi thấy một đứa trẻ có dấu hiệu bị bắt cóc.
Bởi trẻ em là đối tượng cần được cả xã hội và cộng đồng bảo vệ.